Quý vị thân mến, trước tình hình vẫn còn không ít phụ huynh chưa an tâm về vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Sau đây, xin mời quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu những biện pháp đã được Bộ Y tế triển khai.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng cho lứa tuổi nhạy cảm này.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi đã bắt đầu triển khai trên cả nước.
Nhằm đảm bảo mục tiêu sớm đạt được độ bao phủ tiêm chủng vaccine COVID-19 cho các nhóm lứa tuổi.
Về việc đảm bảo an toàn trong tiêm chủng cho trẻ, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng quốc gia cho biết.
Theo kinh nghiệm của các cán bộ thực hiện công tác tiêm chủng mở rộng trong suốt năm hai nghìn.
Cho đến nay, chúng tôi đã có nhiều bài học kinh nghiệm để xử trí các tình huống.
Đảm bảo triển khai tốt chiến dịch lần này.
Cụ thể, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, chương trình tiêm chủng mở rộng thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế.
Đã tổ chức tập huấn sử dụng hai loại vaccine là Moderna và Pfizer để tiêm cho trẻ trong đợt này.
Tất cả cán bộ y tế cũng đồng thời được tập huấn về công tác xử trí các phản ứng nặng sau tiêm chủng.
Chúng tôi luôn lưu ý công tác tư vấn cho các bậc cha mẹ, thầy cô giáo trong việc tổ chức tiêm chủng tại trường học.
Và hướng dẫn cụ thể cho các bậc phụ huynh về theo dõi sức khỏe sau tiêm của trẻ.
Đặc biệt là có những hướng dẫn đầy đủ cho phụ huynh khi đưa con tới các điểm tiêm chủng.
Theo đó, trong thời gian tiêm chủng phải làm như thế nào và sau khi tiêm chủng phải theo dõi sức khỏe như thế nào.
Bộ Y tế và chương trình tiêm chủng mở rộng đã hướng dẫn cho tất cả các tỉnh xây dựng kế hoạch chi tiết.
Tổ chức các điểm tiêm chủng an toàn, đảm bảo tỷ lệ bao phủ tốt nhất.
Về việc tiêm chủng sử dụng hai loại vaccine khác nhau là vaccine Pfizer tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Và vaccine Moderna tiêm cho trẻ từ 6 đến 11 tuổi.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng cho biết, để tránh những nhầm lẫn, chúng tôi đã có hướng dẫn nêu rõ.
Việc tiêm vaccine cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi, trẻ đã tiêm vaccine nào ở mũi đầu tiên.
Thì mũi thứ hai sẽ tiêm chủng lại vaccine đó để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Với hướng dẫn như vậy, ngay từ cách thức phân bổ vaccine, chúng tôi sẽ có hướng dẫn theo từng đợt phân bổ.
Theo đó, trong các đợt phân bổ vaccine, chương trình tiêm chủng mở rộng sẽ hướng dẫn.
Tiếp việc tiêm vaccine cho nhóm đối tượng nào.
Khi tổ chức tiêm chủng ngay trong trường học, việc tiêm chủng cũng thực hiện theo hình thức cuốn chiếu.
Theo khối lớp và khối lớp nào tiêm vaccine nào sẽ được quản lý và cấp số vaccine tương ứng.
Để đảm bảo trẻ được tiêm đúng liều và tiêm cùng một loại vaccine.
Tính đến hết ngày 17 tháng 4, cả nước đã có 4 tỉnh thành phố là Quảng Ninh, Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nam triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ.
Trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bắt đầu từ tuần này, các địa phương sẽ đồng loạt triển khai tiêm vaccine cho trẻ.
Trong nhóm tuổi này.
Tại Hà Nội, sau 2 ngày tiêm vaccine phòng COVID-19, đã có gần 8.500 trẻ được tiêm.
Hiện chưa ghi nhận trường hợp nào phản ứng bất thường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong ngày đầu tiên triển khai tiêm chủng.
Cũng chưa ghi nhận trường hợp tai biến nặng nào xảy ra.
Như vậy, với các buổi tập huấn cho cán bộ y tế về xử trí các phản ứng nặng.
Sau tiêm chủng cho trẻ, hướng dẫn tổ chức buổi tiêm, hướng dẫn cha mẹ.
Hoặc theo dõi sức khỏe của trẻ. Chúng tôi tin rằng Bộ Y tế và các cơ quan.
Đã tổ chức được một chiến dịch tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi an toàn và đảm bảo.
Do đó, mặc dù dịch bệnh tại Việt Nam đã hạ nhiệt đáng kể.
Song quý vị hãy đưa trẻ đi tiêm để phòng ngừa Covid-19 hiệu quả nhất cho con em mình nhé.